Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 19 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 5 đối tượng liên quan về hành vi vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 25 tháng 7 tại khu vực sông Bình Di.
Đoạn qua địa phận khóm Tân Bình, thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Tổ công tác phát hiện đối tượng Nguyễn Tấn Phong đang điều khiển xuồng máy vận chuyển hàng hóa.
Từ hướng Campuchia về Việt Nam nên tiến hành áp sát bắt giữ đối tượng.
Tuy nhiên, lợi dụng đêm tối, đối tượng đã nhảy xuống sông lặn trốn về phía bờ Campuchia.
Cùng lúc này, tổ công tác trên đường bộ đã khống chế và đưa hai đối tượng Hồ Văn Sơn.
Và Nguyễn Hoài Tâm về cơ quan công an làm việc.
Tại đây, Sơn và Tâm khai nhận đã tham gia đường dây vận chuyển trái phép hàng hóa.
Là vàng thỏi và vàng nữ trang qua lại biên giới.
Kiểm tra sơ bộ tăng vật trên xuồng máy, lực lượng công an phát hiện bên trong bao màu trắng.
Có nhiều thỏi vàng và nữ trang với tổng trọng lượng khoảng 19 kg.
Đối tượng Nguyễn Tấn Phong đã ra đầu thú ngay sau đó.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tạm giữ thêm Nguyễn Xuân Kiếm.
sinh năm 1981 và Lý Thị Huệ sinh năm 1976 cùng trú tại thành phố Châu Đốc.
Đồng thời khám xét khẩn cấp các địa điểm chỗ ở và nơi làm việc đối với các đối tượng có liên quan.
Tạm giữ nhiều thỏi kim loại màu vàng và đồ nữ trang có tổng trọng lượng khoảng 14 kg.
Và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công nghi phạm Phạm Văn Mạnh.
Sinh năm 1996, trú tại xã Hồng Thái, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Trong vụ cướp tài sản xảy ra tại khu vực cửa khẩu Kim Thành, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Thông tin ban đầu vào khoảng 1 giờ sáng ngày 21 tháng 8.
Có một bệnh nhân sinh năm 1983 ở phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng tỉnh táo.
Bệnh nhân nói bị hành khách dùng dao cắt vào vùng cổ và cằm gây mất nhiều máu.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an trên địa bàn đã nhanh chóng tập trung điều tra.
Xác minh và bắt giữ đối tượng gây án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 7 giờ theo dấu vết đối tượng, khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay.
Trinh sát đội cảnh sát hình sự đã bắt giữ được nghi phạm Phạm Văn Mạnh.
Khi đang lẩn trốn tại một quán internet trên đường Nguyễn Huệ, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Đấu tranh làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng có hành vi chặn xe, sử dụng đao đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản và tiền.
Của một người dân đang đi một mình trên đường.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ 35 phút ngày 19 tháng 8.
Anh Nguyễn Bá Hòa, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn GC.
Ở khu công nghiệp Phố Nối A, điều khiển xe mô tô đi đến đoạn đường vắng.
Thuộc thôn Thanh Xá, xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Thì bị một nhóm đối tượng chặn xe, sử dụng đao đe dọa rồi chiếm đoạt chiếc xe máy.
Cùng số tiền hơn 1.300.000 đồng và một điện thoại di động.
Quá trình điều tra truy xét đến 10 h 30 phút ngày 20 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng có liên quan.
Cơ quan điều tra đã xác định nhóm đối tượng này cũng chính là thủ phạm gây ra hai vụ cướp.
Xảy ra vào ngày 14 tháng 8 trên địa bàn thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ.
Vào ngày 18 tháng 8 tại phường Bần Yên Nhân, thị xã Mỹ Hào.
Đồng thời đã thu giữ một thanh đao, bốn chiếc xe máy là tăng.
Là vật chứng của các vụ cướp do các đối tượng gây ra.
Tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật vẫn có diễn biến hết sức phức tạp.
Tại địa bàn thành phố Hà Nội trong thời gian vừa qua đã xảy ra tình trạng thanh thiếu niên.
Từ địa bàn các tỉnh khác tụ tập về hoạt động phạm tội.
Và đây đều là các đối tượng đã bỏ học, gia đình không quản lý, quen biết nhau qua mạng xã hội.
Sau đó cùng hẹn nhau lập thành các hội nhóm để hoạt động với tính chất manh động và liều lĩnh.
Bảy đối tượng này vừa bị công an quận Thanh Xuân, Hà Nội bắt giữ.
Về hành vi cướp tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Các đối tượng đều trong độ tuổi từ 14 đến 20, đến từ các tỉnh Hòa Bình, Thanh Hóa, Tuyên Quang, Ninh Bình.
Dạng sáng ngày 6 tháng 7, các đối tượng đã hẹn nhau qua mạng xã hội.
Sau đó đem theo tiếp sắt, dao phóng, đi diễu phố.
Và khi gặp hai thanh niên khác, nhóm đối tượng đã đuổi đánh và cướp chiếc xe máy của hai người này. Chúng tôi đã phối hợp với phòng hình sự tiến hành rà soát. Đây là một cái vụ án cũng tương đối là khó. Cái thời gian xảy ra là 4 giờ 20 phút sáng ngày 6 tháng 7.
Và ngoài đường lúc đấy là rất là vắng vẻ, cho nên là nhân chứng camera rất hạn chế.
Tuy nhiên thì sau một thời gian tích cực điều tra và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì đến ngày 9 tháng 7 thì chúng tôi cũng đã sơ bộ xác định được cái nhóm đã có cái hành vi đuổi đánh anh Sáng.
Và chiếm đoạt cái xe máy Honda Way của anh Sáng.
Tính đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã triệu tập 12 đối tượng và làm rõ hành vi các đối tượng này.
Nhóm đối tượng này cũng có đặc điểm chung, đó là hầu hết còn trong độ tuổi học sinh, sinh viên.
Nhưng đã bỏ học, gia đình cũng không quan tâm quản lý.
Khi chỉ một đối tượng thì không có sự hung hãn, nguy hiểm.
Nhưng khi chúng tụ tập hẹn nhau qua mạng xã hội, lập thành nhóm.
Có khi lên đến hàng chục đối tượng thì trở nên rất manh động, liều lĩnh và kích động lẫn nhau hành động chỉ để thể hiện bản thân.
Cứ tối đến là rủ nhau ở trên Messenger, tụ tập nhắn tin với nhau qua mail. Cháu tập hợp ở nhà Lương ạ. Xong rồi bọn cháu đi sang bên Uy Nỗ Đông Anh để lấy phóng lợn với cả tiếp sắt ạ.
Rồi bọn cháu đi lên nhà hát, bọn cháu cầm đi cho oai.
Ban ngày thì bọn cháu ở trọ thì không làm gì.
Tối đến thì bọn cháu nhắn tin qua mạng xã hội để tụ tập, để đi tìm các đối tượng để đánh nhau.
Những đối tượng thì bọn cháu không cần quen biết, thì thấy đi xe không biển với lại.
Lạng lách các kiểu bọn cháu gặp bọn cháu đánh. Bọn cháu ghét các kiểu như thế không cần có lý do.
Vấn nạn thanh thiếu niên vi phạm pháp luật đang diễn ra hết sức nhức nhối, nhất là tại địa bàn Hà Nội.
Bởi đây là nơi mà các đối tượng từ nhiều tỉnh thành khác tập trung về hoạt động.
Do đó, công tác đấu tranh phòng ngừa của lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn.
Cái khó khăn trong đấu tranh đối với các loại tội phạm này.
Thứ nhất là các đối tượng, bản thân các nhóm đối tượng này không hề quen biết nhau.
Và chỉ có hẹn nhau trên mạng xã hội, sau đó thành lập các hội nhóm trên mạng xã hội và tụ tập đi gây án.
Bản thân các đối tượng không biết gì vào nhau, các đối tượng sử dụng xe gắn máy.
Nhưng tất cả các xe đều đã tháo biển kiểm soát.
Và các đối tượng này thì đại đa số đều từ các tỉnh lẻ lên, tụ tập lên.
Sau khi gây án xong thì các đối tượng lại khẩn trương đi về địa phương của mình.
Cho nên là cũng trong công tác điều tra truy xét cũng rất là khó khăn.
Công an quận Thanh Xuân hiện tại đang duy trì một lực lượng 17 đồng chí.
Tiến hành tuần tra trên các tuyến phố chính của quận Thanh Xuân.
Ví dụ như tuyến Nguyễn Trãi, Lê Văn Lương và đặc biệt tuyến Trường Chinh Giải Phóng.
Để nhằm ngăn chặn, hạn chế, phòng ngừa loại tội phạm này xảy ra.
Mặc dù hàng loạt các nhóm đối tượng liên tục bị lực lượng công an Hà Nội đấu tranh.
Chấn áp trong thời gian vừa qua. Tuy nhiên, thực tế đã cho thấy.
Để ngăn chặn phòng ngừa loại tội phạm này đang rất cần ngăn chặn từ gốc.
Đó là phải có sự vào cuộc của gia đình, nhà trường và các cấp chính quyền địa phương.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Trừ mặt hàng dầu diesel, giá xăng và các mặt hàng dầu còn lại.
Cùng đi lên trong kỳ điều hành ngày hôm nay sau khi đã trích lập quỹ bình ổn.
Theo đó, từ 15 h ngày 21 tháng 8, giá xăng E5 RON 92 cộng thêm 517 đồng một lít.
Giá mới là 23.339 đồng một lít. Giá xăng RON 953 là 24.601 đồng một lít, tăng 608 đồng một lít.
Cùng với đó, giá dầu hỏa tăng 420 đồng lên mức
2.309 đồng một lít và dầu ma rút tăng 313 đồng một kg, giá mới là 17.981 đồng.
Tại kỳ điều hành này, duy nhất mặt hàng dầu diesel giảm 71 đồng về ngưỡng 22.354 đồng một lít.
Về quỹ bình ổn, Liên Bộ quyết định không trích lập quỹ đối với tất cả các mặt hàng xăng dầu.
Ở chiều ngược lại, không chi quỹ đối với các mặt hàng xăng, dầu diesel, dầu hỏa.
Dừng chi quỹ đối với dầu ma rút, kỳ trước đã chi 150 đồng một kg.
Còn liên quan đến vấn đề giá điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa có văn bản góp ý.
Về dự thảo quyết định thay thế quyết định số 24 2017 của Thủ tướng.
Quy định về cơ chế điều chỉnh giá bán lẻ điện bình quân.
Tập đoàn này đồng tình với giá bán lẻ điện giảm nếu chi phí đầu vào giảm 1%.
Evn cũng sẽ được phép điều chỉnh giá điện 3 tháng một lần nếu chi phí đầu vào tăng 3% trở lên.
khi giá bán điện bình quân evn cũng sẽ được phép điều chỉnh giá điện ba tháng một lần nếu chi phí đầu vào tăng ba trở lên
Lên so với giá điện bình quân hiện hành thì giá điện được phép điều chỉnh giảm.
Khi giá bán điện bình quân tăng từ 3% trở lên so với giá bán điện bình quân hiện hành thì giá điện được phép điều chỉnh tăng.
Đồng thời, EVN lập hồ sơ báo cáo Bộ Công Thương và Bộ Tài chính và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp để kiểm tra giám sát.
Tuy nhiên, thẩm quyền điều chỉnh giá sẽ căn cứ vào mức độ tăng của giá bán điện bình quân.
Nếu giá bán điện bình quân cần điều chỉnh tăng từ 5% đến dưới 10% so với giá bán điện bình quân hiện hành và trong khung giá quy định.
Bộ Công Thương sẽ có thẩm quyền quyết định khi nhận đủ hồ sơ phương án giá của EVN.
Cục Phòng chống HIV/AIDS, Bộ Y tế vừa có công văn gửi Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hải Phòng yêu cầu báo cáo thông tin nhóm cộng đồng triển khai xét nghiệm HIV cho học sinh.
Trong hai ngày 18 và 19 tháng 8.
Cục Phòng chống HIV/AIDS nhận được thông tin của báo chí phản ánh về việc nhóm Bông Hồng Đen là một nhóm cộng đồng tổ chức tuyên truyền và lấy mẫu máu xét nghiệm của học sinh trường trung học cơ sở ở phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng, không thông qua phụ huynh hay nhà trường và chính quyền địa phương.
Cục Phòng chống HIV/AIDS đề nghị Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hải Phòng phối hợp với các đơn vị có liên quan làm rõ thông tin các báo phản ánh và có văn bản báo cáo về Cục Phòng chống HIV/AIDS trước 12 giờ ngày 22 tháng 8 để báo cáo lãnh đạo Bộ Y tế. Tăng cường việc quản lý, chấn chỉnh các hoạt động của nhóm cộng đồng triển khai hoạt động tư vấn xét nghiệm HIV tại cộng đồng theo đúng quy định của pháp luật và hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế. Lực lượng công an cũng đã vào cuộc xác minh làm rõ vụ việc.
Kính thưa quý vị, ngày 21 tháng 8, Công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đang truy bắt nam thanh niên đi xe máy chặn đầu xe ô tô trên quốc lộ 1, dùng dao tấn công rồi khiến một người tử vong.
Vào khoảng 0 giờ 45 phút rạng sáng cùng ngày, nam thanh niên điều khiển xe máy băng qua quốc lộ 1, đoạn gần trạm thu phí sông Phan, xã Hàm Minh, huyện Hàm Thuận Nam và chặn trước đầu xe ô tô 86A 11950 chạy chiều ngược lại.
Sau đó có thanh niên trên xe ô tô bước xuống và xảy ra ẩu đả với nam thanh niên đi xe máy. Hậu quả làm anh Nguyễn Tấn Quỳnh, sinh năm 1995, ngồi trên ghế lái ô tô bị đâm tử vong.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã đến hiện trường trưng cầu khám nghiệm tử thi và tổ chức truy bắt nam thanh niên gây ra cái chết cho nạn nhân.
Thẩm mỹ chui, cơ sở thẩm mỹ không đạt điều kiện là một trong những vấn đề nhận được sự quan tâm lớn tại hội nghị đối thoại trực tiếp về thủ tục hành chính.
Giải quyết thủ tục hành chính của Công an tp Hcm.
Tại buổi đối thoại, bác sĩ Nguyễn Ngọc Nhân, khoa bỏng và tạo hình thẩm mỹ, Bệnh viện Trưng Vương bày tỏ trăn trở rằng hiện nay nhiều người không có chứng chỉ hành nghề.
Không có giấy phép hoạt động, thậm chí không học ngành y nhưng vẫn hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ dẫn đến tai biến như mù mắt hoặc tử vong.
Nên có một cái hướng dẫn cho các anh chị và các bạn mà về giới hạn của lĩnh vực mình được.
Chứ không có nghĩa là mình đi học một cái lớp nào đó hoặc là mình đi theo phụ bác sĩ nào đó, mình biết làm và thế là mình làm mà không cần giấy phép.
Cũng nên là nghĩ là có một cái luật pháp chế tài nó nghiêm khắc hơn.
Các cái cơ sở mà hoạt động không phép thì thường hay quảng cáo rồi mời gọi cái người dân đến để làm, và người ta các cái cơ sở này lại đưa vào.
Các cái khách sạn hoặc đưa vào các cái chung cư, thuê các cái căn hộ chung cư để tiến hành giải phẫu thẩm mỹ thì gây ra các cái biến chứng.
Thì đối với các cái trường hợp này thì chúng tôi đã tiến hành là phối hợp với thanh tra Sở Y tế tiến hành kiểm tra và xử lý.
Thì riêng đối với lực lượng công an chúng tôi thì xử lý cái việc là không có giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự với cái mức phạt là 15 triệu.
Thì còn riêng cái lực lượng thanh tra Sở Y tế thì sẽ tiến hành kiểm tra và xử lý theo cái chuyên môn. Bên cạnh.
Những thắc mắc liên quan lĩnh vực y tế, Công an thành phố cũng giải đáp và cùng tháo gỡ những khó khăn, thắc mắc của người dân, doanh nghiệp trong việc giải quyết các thủ tục hành chính.
Thông qua hội nghị giúp cho các phòng nghiệp vụ công an thành phố biết được chất lượng giải quyết thủ tục hành chính của đơn vị.
Đồng thời ghi nhận những tồn tại, thiếu sót để đề ra các biện pháp chấn chỉnh, khắc phục kịp thời trong quá trình tiếp nhận, giải quyết thủ tục hành chính, phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.
Để ngăn chặn từ gốc các nguy cơ dẫn đến tai nạn, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã mở cao điểm kiểm tra ma túy chất kích thích đối với tài xế tại các bến xe.
Đội Cảnh sát Giao thông An Sương thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố đã phối hợp với lực lượng thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Ban quản lý bến xe An Sương và một số đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra ma túy, chất kích thích đối với các lái xe tại bến xe An Sương.
Để khách quan và đánh giá thực chất mức độ tuân thủ của tài xế, tổ liên ngành đã tiến hành kiểm tra nhanh đối với tất cả các lái xe có lệnh xuất bến trước khi rời bến.
Đợt này kiểm tra thấy bị nó chất lượng đến tài xế hơn. Nói chung là tốt, làm việc đi là tốt.
Thì mình phải chấp hành cái nghiêm túc hơn, đúng cái luật pháp hơn, là để cho tài xế sau này nó có nhiều tài xế nó noi gương hay là tốt hơn.
Tại buổi kiểm tra, cảnh sát giao thông đã tiến hành test nhanh các chất ma túy đối với 20 tài xế.
Kết quả không có phát hiện trường hợp vi phạm nào.
Buổi kiểm tra còn nhằm tuyên truyền nâng cao ý thức và trách nhiệm của người cầm lái đối với sự an toàn của cả xã hội.
Tốt, rất tốt, cơ quan chức năng làm vậy duy trì vậy hoài tốt lắm.
Răn đe cho tài xế giữ tính mạng cho người ta thôi, giữ tính mạng cho hành khách.
Thực hiện cao điểm kiểm tra các phương tiện vận tải hành khách và vận tải hàng hóa từ nay đến ngày 15.
Tháng 10 năm 2023, Ban Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã quán triệt các đơn vị chức năng, các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Phải chủ động, có sẵn các kịch bản, giải pháp để tuyên truyền, kiểm tra, xử lý có hiệu quả.
Chúng ta không phải mong muốn là phạt mà mong muốn cho người dân không sai phạm để tham gia giao thông.
Chứ không phải là phải phạt được bao nhiêu tiền, không phải phạt được bao nhiêu trường hợp.
Mà vấn đề là người dân.
Chấp hành càng tốt, đúng không? Phạt càng ít nhưng hiệu quả càng cao.
Còn những trường hợp nào đã cố tình, chúng ta tuyên truyền rồi, luật quy định rồi, mở cao điểm rồi, công khai rồi.
Mà vẫn cố tình sai phạm thì chúng ta kiên quyết và xử lý nghiêm.
Trong quá trình thực hiện cái này, thực hiện luôn cái chuyên đề là nồng độ cồn và các cái chất cấm ma túy đối với lái xe.
Container và lái xe vận chuyển hành khách mà nó mà có.
Dính tới nồng độ cồn, rồi dính tới là ma túy thì rất nguy hại, nguy hại còn rất cao.
Cho nên là chúng ta kết hợp các nội dung của các chuyên đề trước vào cái chuyên đề này.
Chương trình giao lưu gương sáng phố phường lần thứ 20 năm 2023 do chuyên đề Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh và Cung Văn hóa Lao động thành phố tổ chức vừa được diễn ra.
Trở lại sau 4 năm bị gián đoạn vì dịch Covid-19, chương trình giao lưu Gương sáng phố phường lần này.
Tôn vinh 20 tấm gương điển hình tiên tiến, có nhiều đóng góp xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đảm bảo an ninh trật tự ở các xã phường trên địa bàn thành phố.
Là 4 trong 20 gương điển hình được chọn giao lưu trên sân khấu.
Thượng úy Trần Thị Ngọc Mai, cán bộ tiếp dân phường 2 quận Tân Bình.
Anh Nguyễn Tấn Phước, nhân viên phòng an ninh Trung tâm Quản lý Ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Đại úy Trần Thanh Hậu, Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 12.
Và anh Nguyễn Văn Dinh, đội trưởng đội dân phòng ấp Phú Lợi, xã Phú Mỹ Hưng, huyện Củ Chi.
Đã mang tới những câu chuyện khác nhau, những tình huống khác nhau.
Đó là anh Nguyễn Văn Dinh, trong một lần truy đuổi kẻ trộm, bị đối tượng dùng dao tấn công và gây thương tích nặng.
Nhưng vẫn quyết tâm tiếp tục tham gia công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Là đại úy Trần Thanh Hậu, từ một trinh sát địa bàn, đã trải qua nhiều nhiệm vụ khác nhau.
Và dù ở bất kỳ nhiệm vụ nào cũng đều hoàn thành xuất sắc.
Là ông Đinh Mạnh Cảnh với chiếc xe lưu động gần 20 năm qua, dùng hút đinh và các vật sắc nhọn do kẻ xấu rải xuống.
Hay Thượng úy Trần Thị Ngọc Mai, cán bộ năng nổ thực hiện đề án 06.
Hết lòng vì nhân dân phục vụ, được nhiều người yêu mến tin tưởng.
Điểm chung của họ là tinh thần hết lòng vì cộng đồng.
Vì sự bình yên của người dân và sự phát triển chung của thành phố. Những người dân thành phố của chúng ta luôn sống trọng nghĩa, nặng tình, dám dấn thân đóng góp cho sự nghiệp bình yên và phát triển thành phố thân yêu.
Khuôn khổ của chương trình có hạn hẹp, không thể giới thiệu hết những gương sáng phố phường ở nhiều nơi, nhiều khía cạnh khác nhau. Nhưng tôi tin tưởng những gương sáng ấy, những việc làm tốt đẹp ấy đã, đang lan tỏa trong mỗi chúng ta.
Sáng nay ngày 21 tháng 8, nhiều trường tiểu học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức tụ trường cho các em học sinh lớp 1 chuẩn bị cho năm học mới năm 2023 năm 2024.
Trong buổi sáng nay, các trường tổ chức giới thiệu với các em ban giám hiệu, giáo viên lớp 1.
và tổ chức cho học sinh lớp hai
Sinh cùng tham gia một số trò chơi hoạt náo.
Sau đó các em vào lớp nghe thầy cô giáo phổ biến về nề nếp, nội quy.
Tổ chức các hoạt động chương trình giao lưu, tạo không khí vui nhộn cùng với những phần quà hấp dẫn.
Các thầy cô cũng dắt các em đi xung quanh trường để tập làm quen với khuôn viên trường.
Với lớp học để các em đỡ bỡ ngỡ.
Ngày 5 tháng 9, học viên trên toàn địa bàn thành phố sẽ chính thức khai giảng năm học mới.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, tính từ đầu năm 2023 đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh có tổng cộng là 20.116 ca mắc tay chân miệng và không có ca tử vong.
Trong tuần qua, thành phố Hồ Chí Minh có 2.145 ca bệnh tay chân miệng được ghi nhận.
Các quận huyện có số ca mắc tay chân miệng trên 100.000 dân cao.
Gồm quận Bình Tân, Tân Phú và huyện Bình Chánh.
Hiện tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố đang điều trị 330 ca bệnh tay chân miệng.
Trong đó 158 ca có địa chỉ tại tp hcm.
Số ca mắc có độ tuổi dưới 6 chiếm 99,6% với 329 ca.
Trong số này có 31 ca nặng, 6 ca có địa chỉ tại tp hcm.
Gồm 17 ca đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng 1, 9 ca đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng 2.
Hai ca đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố, 3 ca đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 19 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với 5 đối tượng liên quan về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 25 tháng 7 năm 2023, tại khu vực sông Bình Di.
Đoạn qua địa phận khóm Tân Bình, thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Tổ công tác phát hiện đối tượng Nguyễn Tấn Phong sinh năm 1978.
Đang điều khiển xuồng máy vận chuyển hàng hóa từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Nên tiến hành áp sát bắt giữ đối tượng.
Tuy nhiên, lợi dụng đêm tối, đối tượng đã nhảy.
Sông lặn trốn về phía bờ Campuchia.
Cùng lúc này thì tổ công tác trên đường bộ đã khống chế và đưa hai đối tượng Hồ Văn Sơn.
Và Nguyễn Hoài Tâm về cơ quan công an làm việc.
Tại đây thì Sơn và Tâm khai nhận đã tham gia đường dây vận chuyển trái phép hàng hóa.
Là vàng thỏi và vàng nữ trang qua lại biên giới.
Kiểm tra sơ bộ tăng vật trên xuồng máy, lực lượng công an phát hiện bên trong bao màu trắng.
Có nhiều thỏi vàng và nữ trang với tổng trọng lượng khoảng 19 kg.
Đối tượng Nguyễn Tấn Phong đã ra đầu thú ngay sau đó.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tạm giữ thêm.
Nguyễn Xuân Kiếm sinh năm 1981 và Lý Thị Huệ sinh năm 1976 cùng chú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đồng thời khám xét khẩn cấp các địa điểm, chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng có liên quan.
Tạm giữ nhiều thỏi kim loại màu vàng và đồ nữ trang có tổng trọng lượng khoảng 14 kg.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 21 tháng 8, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với đội thanh tra giao thông số 1 Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Phước.
Kiểm tra kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách, ô tô vận tải bằng container trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Theo đó, lực lượng phối hợp đã kiểm tra, kiểm soát gần 20 lượt xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Xe đưa đón công nhân, xe hợp đồng chở khách, xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Qua kiểm tra thì đã phát hiện.
Lượt xe vi phạm với các lỗi như xe lắp bánh lốp không đúng kích cỡ, tài xế không có bằng lái xe.
Xe chở container trên xe mà không sử dụng thiết bị để định vị chắc container.
Cùng với việc kiểm tra và lập biên bản xử lý các vi phạm, lực lượng chức năng đã nhắc nhở.
Tuyên truyền các tài xế chấp hành các quy định của pháp luật khi tham gia giao thông.
Góp phần hạn chế tai nạn giao thông có thể xảy ra.
Thưa quý vị, một trong những hình thức lừa đảo phổ biến nhất hiện nay là việc nhẹ lương cao.
Lợi dụng tâm lý và mong muốn tìm việc làm thêm của nhiều người thì các đối tượng thường giả mạo.
Các thương hiệu lớn để chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân.
Khoản tiền chúng lừa chiếm đoạt được từ hình thức này thường từ vài triệu đến vài trăm triệu đồng.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Lợi dụng tâm lý mong muốn tìm việc làm thêm tại nhà của nhiều người.
Các đối tượng đã lập fanpage.
Giả mạo một số hãng thời trang lớn.
Tuyển cộng tác viên cắt may quần áo tại nhà.
Sau đó yêu cầu nạn nhân thực hiện các nhiệm vụ đầu tư rồi tiến hành chiếm đoạt số tiền đó.
Vì nhẹ dạ cả tin, không ít người đã sập bẫy lừa đảo của chúng.
Mới đầu số tiền nhỏ thì họ cũng tức là trả lương cho tôi qua cái app Corona gì ấy.
Xong đó mình cứ thực hiện vào nhiệm vụ những cái app đấy.
Xong thì mình nạp tiền vào và rút tiền vào từ cái app đấy ra.
Xong đến lúc.
Khoảng 3 ngày sau.
Bắt đầu họ bắt đầu mới là ý là thực hiện những nhiệm vụ mà với số tiền lớn hơn.
Thì bắt đầu mình thực hiện những cái số tiền lớn hơn.
Thì xong rồi nghĩ ra nhiều nguyên do là do mình làm sai thao tác này.
Do mình làm kết nối sai tài khoản này.
Nói chung là rất nhiều lý do để nó không trả lại tiền cho mình.
Thì mình đang nạp vào thì nó sẽ biện ra nhiều lý do để cho mình không thể lấy được tiền ra như vậy.
Thì xong đến lúc tôi không làm nữa.
Thì là nó mất hút đấy, không liên hệ được nữa đấy.
Trên thực tế, đây là thủ đoạn lừa đảo không mới.
Các cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo nhưng nhiều người vẫn sập bẫy của các đối tượng.
Sau khi bị dụ dỗ.
Bị hại chuyển thêm tiền để được rút số tiền có trong tài khoản với mức hoa hồng lớn hơn.
Nhận thấy bị hại không còn khả năng chuyển thêm tiền.
Thì các đối tượng lừa đảo chặn liên lạc, xóa tài khoản của bị hại.
Mỗi một người khi mà quyết định vào việc là mình sẽ tham gia các hoạt động.
Thì phải tìm hiểu rất kỹ về cái địa điểm mà mình cộng tác.
Người mà đứng ra để mà cộng tác với mình là ai.
Khi mình đã lựa chọn một cái địa điểm nào đó.
Một con người cụ thể nào đó để cộng tác.
Thì mình cần phải có cái sự gặp gỡ.
Thậm chí là phải có những cái ký hợp đồng nhất định.
Để mà từ đó có cái quyết định sáng suốt.
Về cái mức hình phạt đối với cái tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
thì theo quy định tại điều một trăm mười bốn
Thì là tùy cái tính chất mức độ hành vi phạm tội.
Rồi liên quan đến số tiền chiếm đoạt.
Mà mức hình phạt có thể là phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Tù từ 6 tháng đến 3 năm hoặc là cái mức hình phạt cao nhất.
Có thể lên đến 12 đến 20 năm tù hoặc là.
Hoặc là chung thân.
Đối với cái tội phạm chiếm đoạt cái số tiền lớn.
Là từ 500 triệu đồng trở lên.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm.
Lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác.
Và tuyên truyền đến người thân bạn bè.
Về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của các đối tượng xấu.
Khi làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hiện giá các loại gạo xuất khẩu của Việt Nam đều đã vượt các nước khác.
Lên mức cao nhất thế giới.
Biến động giá xuất khẩu cũng đẩy giá trong nước tăng từ 10 đến 30%.
Trước thực trạng này, Bộ Công Thương vừa phát đi chỉ thị.
Yêu cầu lực lượng quản lý thị trường tại địa phương tăng cường theo dõi sát tình hình giá gạo.
Kiểm tra, kiểm soát các cơ sở kinh doanh, đầu mối bán buôn bán lẻ.
Các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại, các kho nhằm kiểm soát nguồn cung, giá bán.
Ngăn chặn các hành vi vi phạm về niêm yết giá, đầu cơ, găm hàng.
Định giá bất hợp lý đối với mặt hàng gạo.
Bên cạnh đó thì đang tăng cường kiểm tra và ngăn chặn việc vận chuyển.
Kinh doanh gạo không rõ nguồn gốc xuất xứ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với các tổ chức và cá nhân vi phạm.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin giá cả tiêu dùng đáng chú ý trong ngày hôm nay.
Thị trường các loại bánh trung thu đã bắt đầu nhộn nhịp với rất nhiều chủng loại sản phẩm.
Đa dạng về hương vị, mẫu mã và mức giá khác nhau.
Nguyên liệu đầu vào tăng, hầu hết các nhãn hàng bánh trung thu đều tăng giá so với mùa bánh năm trước.
Mức tăng từ 10 đến 20 nghìn đồng một cái.
Tùy vào chất lượng, trọng lượng, bánh trung thu được bán với giá từ 100 đến 400 nghìn đồng một cái.
Và từ 400.000 đồng đến hơn 1 triệu đồng một hộp.
Việc bánh trung thu tăng giá, đồng thời còn hơn một tháng nữa mới đến Tết Trung thu.
Nên sức tiêu thụ mặt hàng này khá trầm lắng.
So với những ngày đầu tháng 8, giá gà lông trắng hiện đã giảm khá nhiều.
Loại gà trên 3 kg một con có trại ở miền Bắc bán trên 35.000 đồng một kg.
Giá gà trắng loại trên 3,5 kg một con bán trên 37.000 đồng một kg.
Theo nhiều thương lái, do nguồn cung tăng cao cục bộ nên giá gà trắng vẫn đang có xu hướng giảm.
Nhiều trại nuôi gà dự đoán đến khoảng đầu tháng 9.
Nhu cầu tiêu dùng gà tăng sẽ giúp cho giá sản phẩm tăng trở.